Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cùng đoàn công tác của chính phủ đã đi kiểm tra công trình trọng điểm.
Cảng cửa ngõ quốc tế Hải Phòng tại Lạch Huyện, nhà máy sản xuất ô tô VinFast.
Và làm việc với lãnh đạo chủ chốt thành phố Hải Phòng.
Tham gia đoàn công tác có lãnh đạo các bộ, Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Kế hoạch Đầu tư.
Bộ Công Thương, Bộ Tư pháp, Bộ Tài nguyên và Môi trường và Văn phòng Chính phủ.
Phó Thủ tướng ghi nhận, đánh giá cao những kết quả ấn tượng trong phát triển kinh tế xã hội.
Mà thành phố Hải Phòng đạt được trong năm 2017 và 2 tháng đầu năm 2018.
Phó Thủ tướng cho rằng Hải Phòng đã cất cánh với mức tăng trưởng cao, với tiềm năng thế mạnh của mình.
Trong thời gian tới, Hải Phòng cần có sự bứt phá mạnh mẽ hơn trong phát triển.
Và trở thành một trung tâm kinh tế lớn, một thành phố đổi mới và sáng tạo.
Thăm tổ hợp sản xuất ô tô VinFast đang xây dựng tại đảo Cát Hải, huyện Cát Hải.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đánh giá cao Vingroup trong việc ưu tiên nguồn lực.
Trong đầu tư phát triển sản xuất.
phó thủ tướng trịnh đình dũng đánh giá cao vingroup trong việc ưu tiên nguồn lực